Hôm nay ngày 24 tháng 9, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công điện gửi thủ trưởng các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc ngừng các hoạt động vui chơi giải trí trong những ngày quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Các cơ quan công sở trong cả nước và các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài treo cờ rủ trong 2 ngày quốc tang, ngày 26 và ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Các đoàn đến viếng tại các địa điểm tổ chức lễ viếng và lễ truy điệu tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, nơi quản linh cữu.
Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, Hội trường Ủy ban nhân dân huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, các đoàn viếng chỉ mang băng tang, không mang vòng hoa đến viếng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, các cơ quan hành chính sự nghiệp nhà nước dừng hoãn tổ chức các sự kiện chào mừng.
Chương trình nghệ thuật, thi đấu thể thao và hoạt động vui chơi giải trí khác theo kế hoạch trong hai ngày 26 và 27 tháng 9 năm 2015.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo, hướng dẫn các tổ chức cá nhân, các cơ sở vui chơi giải trí dừng hoãn tổ chức các chương trình nghệ thuật.
Thi đấu thể thao và hoạt động vui chơi giải trí khác trên địa bàn trong hai ngày 26 và 27 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.